Nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, đoàn đại biểu Quốc hội nước Cộng hòa Cuba do ngài Homero Acosta Alvarez.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thư ký Hội đồng Nhà nước Cuba làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dày công vun đắp cho tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.
Ngày nay mối quan hệ Việt Nam Cuba vẫn được giữ vững, ngày càng phát triển tốt đẹp, thể hiện qua các hoạt động trao đổi đoàn cấp cao thường xuyên diễn ra.